Liên tiếp hai cơn bão số 9 và số 10 cùng mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua.
Khiến cho một số huyện miền núi ở tỉnh Bình Định xuất hiện lũ ống, lũ quét.
Gây sạt lở hệ thống giao thông, cầu cống, đê điều và đe dọa nhiều khu dân cư.
Đây là tuyến đường nối từ trung tâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định đi các xã Vĩnh Kim, Vĩnh Sơn.
Mưa lớn kéo dài thời gian qua gây sạt lở nhiều vị trí trên tuyến đường này.
Khiến việc lưu thông của người dân trở nên khó khăn.
Đến nay huyện Vĩnh Thạnh đã khắc phục nhiều điểm sạt lở.
Tạm thời khôi phục giao thông đến các làng bị chia cắt.
Tuy nhiên hiện vẫn còn trên 20 điểm sạt lở với khối lượng đất đá bồi lấp lên đến hàng nghìn mét khối.
Và là những điểm sạt lở khó khắc phục. Cái khó khăn nhất hiện nay là vấn đề xe cơ giới để đảm bảo cái khối lượng hốt đất đá này rất là lớn. Và hiện nay thì cái tuyến này nếu mà về cơ bản về lâu dài thì phải có những xe chuyên dụng.
Theo báo cáo của người dân thì có một số cái điểm sạt lở có những đá rất là to, nên là nó nằm ở giữa đường, nên cái đây thì cũng phải có nghiên cứu, có cái đề xuất, có giải pháp cụ thể mới khắc phục được lâu dài. Tại huyện Hoài Ân, lũ quét do ảnh hưởng hoàn lưu bão số 10.
Cũng gây ra nhiều thiệt hại cho hệ thống giao thông thủy lợi của địa phương này.
Với trên 3,8 km.
Kênh mương, 16 đập dâng, 5,6 km đường giao thông bị cuốn trôi hoặc hư hỏng nặng.
Đến giờ này thì các địa phương như Bốc Tới, Đắk Mang cũng đã cho cử các lực lượng.
Cũng như là các doanh nghiệp giúp các địa phương để khắc phục, để mà lưu thông qua lại kịp thời.
Hiện chưa thể thống kê đầy đủ thiệt hại hạ tầng giao thông do mưa lũ.
Sau bão số 10 gây ra tại Bình Định, các ban ngành chức năng của tỉnh đã và đang chỉ đạo các đơn vị.
Khẩn trương bảo đảm giao thông bước một nhằm thông xe trong thời gian sớm nhất.